Số ca mắc COVID-19 trên thế giới hiện đã lên tới con số gần 23 triệu người.
Đáng chú ý, Ấn Độ vẫn có số ca mắc mới COVID-19 trong ngày cao nhất trên thế giới.
Dân số của thủ đô New Delhi bị nhiễm bệnh và không có biểu hiện.
Tính đến sáng nay, thế giới ghi nhận tổng cộng 22.848.021 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 796.330 ca tử vong, số bệnh nhân bình phục hiện nay là 15.500.446 người.
Mỹ vẫn đứng đầu danh sách có số ca nhiễm COVID-19 cao nhất, 5.745.712 ca nhiễm và 177.394 ca tử vong.
Brazil là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất trong khu vực Mỹ Latin và Caribe.
Với 3,5 triệu ca nhiễm và hơn 112.000 ca tử vong.
Ấn Độ đứng thứ ba thế giới với tổng số ca mắc COVID-19 mới trong ngày lên tới hơn 68.500 trường hợp.
Hiện tổng số người mắc bệnh tại quốc gia này là trên 2,9 triệu người.
Bệnh nhân đã không qua khỏi.
Việc gần 30% dân số ở thủ đô New Delhi nhiễm virus SARS-CoV-2 không có biểu hiện.
Làm dấy lên sự hoài nghi về số ca nhiễm mà nước này chính thức công bố.
Trong khi đó, Hàn Quốc đánh dấu ngày thứ bảy liên tiếp.
Số ca nhiễm COVID-19 mới tăng ở mức ba con số 288 ca.
Nâng tổng số bệnh nhân lên tới hơn 16.300 ca.
Chủ yếu là từ ổ dịch phức tạp mới phát hiện liên quan tới các nhà thờ ở Seoul và tỉnh Gyeonggi.
Tại Nhật Bản, lần đầu tiên trong 5 ngày qua, thủ đô Tokyo ghi nhận số ca nhiễm mới.
Vượt mức 300 ca.
Nhật Bản về cơ bản đã đạt thỏa thuận với các công ty dược phẩm của Mỹ và Anh.
Về việc cung cấp vaccine ngừa covid mười chín.